Tục thông tin mà truyền hình Công an Nhân dân đã đưa về vụ tai nạn giao thông thảm khốc giữa tàu hỏa và xe ô tô khiến 7 người thương vong xảy ra vào rạng sáng nay tại huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội. Đến thời điểm này đã có thêm một nạn nhân tử vong tại bệnh viện do vết thương quá nặng, nâng.
Con số tử vong lên 6 người. Nạn nhân còn lại bị thương rất nặng đang được các bác sĩ bệnh viện Việt Đức tích cực cứu chữa. Khoảng 5 giờ 30 phút sáng nay, vụ tai nạn thảm khốc khiến 4 nạn nhân tử vong ngay tại chỗ.
Tàu khách se 2 trên đường hướng về ga Hà Nội đã va chạm với xe ô tô 5 chỗ biển kiểm soát 30A.
Khi cố vượt qua nơi giao cắt với đường sắt tại xã Văn Bình, huyện Thường Tín, Hà Nội.
Người dân tại đây không khỏi bàng hoàng chứng kiến trước vụ tai nạn thảm khốc này.
Anh taxi ở đây các anh hô là tàu đấy tàu, các anh hét to lắm, như cái xe kia cứ lao sang, lao đi ở đường trong kia ra. Xong bác thấy họ bê tất ra 7 người, 7 người nằm ở đấy. Thế xong mà còn hai về sau thì họ thấy cựa quậy, họ cho 3 người đi cấp cứu, còn 4 người là chết luôn tại chỗ. Ngay sau khi vụ tai nạn xảy ra, lực lượng chức năng đã có mặt kịp thời.
Tổ chức bảo vệ hiện trường, phân luồng đảm bảo giao thông từ xa.
Ngay sau khi nhận được thông tin thì đội cảnh sát giao thông công an huyện Thường Tín đã báo cáo các cấp lãnh đạo.
Tổ chức khám nghiệm nhanh chóng cái hiện trường ban đầu.
Đồng thời là khám tử thi và giải quyết vụ việc theo quy định pháp luật.
Đến thời điểm này, trong 3 người được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện thì đã có 2 người tử vong do vết thương quá nặng.
Còn nạn nhân Nguyễn Xuân Quý đang được điều trị tích cực tại Bệnh viện Việt Đức.
Như vậy, trong vụ tai nạn giao thông này đã có 6 người tử vong.
Ba nam, ba nữ.
Theo người dân, tại vị trí đường ngang này có rất nhiều người dân đi lại.
Tại đây có biển báo và đèn báo tín hiệu tự động.
Tuy nhiên, barrier cột gác chỉ được làm bằng tre.
Những người gác chắn từ 7 giờ đến 21 giờ hàng ngày, không được túc trực 24 trên 24 giờ.
Và đều do các doanh nghiệp xung quanh tự thực hiện. Cái trần, cái cột gác chắn kia kìa thì nó chỉ là bằng tre thôi. Cái phương tiện của công ty nó chỉ được lên thế thôi.
Toàn tự ở trong này, các cái cơ quan trong này đóng góp tiền để làm tạm thôi. Còn đúng ra là phải.
Cơ quan các thứ ở trong này nó phải có cái trách nhiệm để mà có một cái đường ngang cho nhiều dân qua đi lại nó có cái an toàn hơn.
Những năm qua thì cũng đã có hai vụ tai nạn chết người.
Đặc biệt cơ quan quản lý thì cũng đã, Ủy ban huyện Thường Tín và công an huyện Thường Tín đã thường xuyên có những báo cáo và kiến nghị.
Đề xuất thì đã tại điểm này đã có đèn tín hiệu và rào chắn do nhân dân.
Do chỗ cơ quan quản lý doanh nghiệp đã tự làm rào chắn.
Rất tiếc là cái vụ việc đã xảy ra vào cái thời gian mà không có người làm công tác thường trực rào chắn.
Theo cơ quan chức năng, nguyên nhân ban đầu của vụ tai nạn là do tài xế xe con.
Đã thiếu quan sát khi lưu thông qua đường sắt dù đã có đèn báo hiệu.
Tuy nhiên, với những đường ngang như thế này thì việc trang bị đèn cảnh báo dường như là chưa đủ.